Tiếp xúc giữa lãnh đạo hai bộ, lãnh đạo các đơn vị, công an các địa phương với hình thức đa dạng, linh hoạt để trao đổi thông tin, kinh nghiệm công tác, ủng hộ và tạo điều kiện để hai bên tăng cường hợp tác trong đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Qua Bộ trưởng, Thủ tướng gửi lời thăm chúc sức khỏe tới Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào.
Bộ trưởng An ninh Lào Sổm Kẹo Si La Vong cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng khẳng định hai bên nhận thấy hài lòng về mối quan hệ hợp tác, cùng nhau giữ ổn định chính trị, an toàn xã hội để ổn định và phát triển của mỗi nước.
Việc tăng cường hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực an ninh, bảo đảm lợi ích quốc gia là hết sức quan trọng.
Đặc biệt, năm nay đánh dấu 40 năm ký hiệp ước hữu nghị, 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chuyến thăm này đánh dấu một bước tiến hợp tác mới trong quan hệ giữa lực lượng công an hai nước.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp.
Ông Tsutomu Takebe, cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật và ông Shigenobu Nagamori, Chủ tịch tập đoàn Nidec.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, chính phủ Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Nhật Bản làm ăn thành công tại Việt Nam, trong đó có Nidec.
Do đó, tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Nhật Bản trong lĩnh vực công nghệ.
Thủ tướng hy vọng Nhật Bản sẽ vươn lên trở thành nhà đầu tư lớn nhất tại Việt Nam trong tương lai gần.
Về dự án trường Đại học Việt Nhật, Thủ tướng hoan nghênh và cho rằng việc ban hành quy chế của trường là điều hết sức cần thiết, Chính phủ Việt Nam sẽ sớm ký ban hành và tạo mọi điều kiện cho trường hoạt động thuận lợi.
Thủ tướng tin tưởng trường Đại học Việt Nhật sẽ trở thành một trong những trường đại học uy tín nhất tại Việt Nam, cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho đất nước và là nơi ươm mầm khởi nghiệp của Việt Nam.
Ông Tsutomu Takebe cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp và khẳng định các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam phát triển như ngày nay là có sự giúp đỡ lớn của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Ông mong muốn Chính phủ Việt Nam sớm phê duyệt quy chế hoạt động để trường đi vào hoạt động chính thức, hỗ trợ để trường hoạt động thuận lợi.
Ông Takebe nhấn mạnh vai trò của công nghiệp hỗ trợ, nền tảng cho các nhà đầu tư lớn vào làm ăn.
Do đó, sẽ kêu gọi các doanh nghiệp Nhật Bản tăng cường đầu tư vào lĩnh vực này ở Việt Nam.
Viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã tiếp cố vấn đặc biệt Liên minh Nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt Tsutomu Takebe. Tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao sự ủng hộ chính trị quan trọng và những đóng góp nổi bật của ngài Tsutomu Takebe trong hơn 20 năm qua cho quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật Bản nói chung và hai nhóm nghị sĩ hữu nghị của Quốc hội hai nước nói riêng được phát triển như hiện nay.
Đồng chí tin tưởng sự phối hợp chặt chẽ giữa Liên minh nghị sĩ hữu nghị hai nước sẽ làm cầu nối thúc đẩy quan hệ hai nước.
Tạo điều kiện để các quan hệ kinh tế, đầu tư, thương mại, hợp tác phát triển giáo dục, đào tạo nguồn nhân lực, giao lưu văn hóa ngày càng ổn định, phát triển và bền vững.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực năng lượng.
Đặc biệt là lĩnh vực thăm dò khai thác dầu khí.
Mong muốn Zarubezhneft tiếp tục mở rộng thăm dò, tìm kiếm trữ lượng, mở rộng khai thác dầu khí tại thềm lục địa Việt Nam.
Khẳng định Chính phủ Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện để hợp tác hai bên ngày càng có hiệu quả.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Zarubenev Ivanovic cảm ơn chính phủ Việt Nam đã tạo điều kiện giúp đỡ, ủng hộ công ty trong quá trình hoạt động.
Ông Ivanovic cho biết, mặc dù năm 2016 là một năm khó khăn đối với ngành dầu khí, giá dầu hạ xuống mức thấp nhất trong lịch sử.
Nhưng hai công ty liên doanh dầu khí của Việt Nam là Vietso Petro và Rasviet Petro vẫn có lợi nhuận cao do giảm tối đa chi phí vận hành.
Ông Ivanovic cho rằng cần tìm kiếm thêm các cơ.
Hội đầu tư hấp dẫn, phù hợp với lợi ích của hai bên.
Tiếp tục sẽ là thông tin về vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng tại Hà Nam.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay, xe tải chở vật liệu xây dựng bất ngờ đâm xe 16 chỗ đang trên đường đi đón dâu trên địa bàn Kim Bảng, Hà Nam, khiến 3 người chết và nhiều người khác bị thương nặng.
Theo đó, ông Bùi Đức Tĩnh.
Chánh văn phòng Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Nam cho biết, sau khi kiểm tra hiện trường vụ tai nạn thì khả năng do chiếc xe đón dâu bám đoàn xe đưa dâu nên thiếu quan sát, không giảm tốc độ khi đi qua ngã năm nên đã đâm trực tiếp vào giữa thùng xe tải.
Theo ông Tĩnh, vụ tai nạn khiến 3 người tử vong, 16 người bị thương phải nhập viện điều trị.
Đoàn xe đưa dâu gồm một xe dâu và ba xe 16 chỗ, xe bị nạn là xe đi sau cùng. Hiện tại, hai bệnh nhân bị thương nặng phải thở bằng máy.
Tài xế xe khách 16 chỗ tên là Lương Thành Uy, sinh năm 1967, quê ở huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Còn tài xế xe tải do quá hoảng sợ nên đã rời khỏi hiện trường.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo các ngành chức năng điều tra nguyên nhân vụ tai nạn và phân luồng giao thông.
Chỉ đạo ngành y tế bố trí người và phương tiện cấp cứu các nạn nhân tai nạn giao thông.
Ngày 16 tháng 3, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp Chi cục Hải quan cửa khẩu Nậm Cắn đã tiến hành bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Đối tượng được xác định là Mùa Bá Trò, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại bản Đồng Dưới, xã Sơn Tây, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Vào lúc 9 h 30 phút ngày 16 tháng 3, khi đối tượng này đang mang trong người hơn 2 tỷ đồng Việt Nam vượt biên giới Việt Nam Lào theo đường mòn.
Thì bị lực lượng phối hợp của biên phòng và hải quan cửa khẩu Nậm Cắn phát hiện bắt giữ.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đang hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao đối tượng và tang vật cho công an huyện Kỳ Sơn để tiếp tục điều tra xử lý.
nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Phát biểu khai mạc đại hội, Hòa thượng Thích Khế Trơn, Phó trưởng Ban Thường trực Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế khẳng định.
Nhiệm kỳ qua, dưới sự chỉ đạo sâu sát của Trung ương Giáo hội, sự giúp đỡ nhiệt thành của lãnh đạo Đảng, chính quyền, mặt trận các cấp, tinh thần tích cực của tăng ni Phật tử.
Ban trị sự đã có nhiều hoạt động thiết thực gắn bó cùng sự phát triển chung theo đúng phương châm đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Với tinh thần từ bi cứu khổ, trong nhiệm kỳ qua, giáo hội đã huy động hơn 105 tỷ đồng để thực hiện hoạt động từ thiện, xã hội.
Góp phần cùng với nhà nước trong việc chăm lo cuộc sống của nhân dân, giải quyết các vấn đề an sinh xã hội, giáo dục, y tế.
Các hoạt động nghi lễ, văn hóa, hội nhập với Phật giáo quốc tế, tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc cũng là những ưu điểm nổi bật trong nhiệm kỳ vừa qua.
Hôm nay tại tỉnh Phú Yên, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã tổ chức tổng kết công tác thi đua năm 2015.
Và ký giao ước thi đua năm 2017, cụm các tỉnh duyên hải miền Trung bao gồm Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa.
Năm 2016, các chỉ tiêu về công nghiệp, kinh doanh dịch vụ, đầu tư xây dựng cơ bản, thu ngân sách của các tỉnh duyên hải miền Trung đều tăng so với năm 2015.
Nhiều phong trào thi đua được phát động và thực hiện có hiệu quả như năm doanh nghiệp 2016 của tỉnh Phú Yên, phong trào thi đua yêu nước chào mừng kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh Quảng Nam.
Đẩy mạnh thu hút đầu tư ở tỉnh Quảng Ngãi.
Các lĩnh vực về văn hóa, đảm bảo an sinh xã hội cũng được chú trọng.
Một số địa phương như tỉnh Khánh Hòa, Quảng Nam, Phú Yên có trên 30% số xã đạt các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Năm 2017, cụm thi đua duyên hải miền Trung phấn đấu hoàn thành vượt mức chỉ tiêu tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP và thu ngân sách.
Đẩy mạnh phong trào thi đua như cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới, cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau, doanh nghiệp hội nhập và phát triển, và gắn các phong trào thi đua với việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, đồng chí Trần Thị Hà, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, đề nghị các địa phương cần nhân rộng, nuôi dưỡng các mô hình, điển hình tiên tiến, xây dựng các chuyên trang, chuyên mục trên các phương tiện thông tin đại chúng để tuyên truyền các phong trào thi đua, đặc biệt chú trọng đến công tác khen thưởng, khắc phục tính hình thức không đồng đều trong các phong trào thi đua. Sáng 16 tháng 3.

Tại lễ tưởng niệm, ông Billy Kelly, một cựu binh Mỹ, đã đặt 504 bông hoa hồng để tưởng niệm những nạn nhân vụ thảm sát.
Để tưởng nhớ các nạn nhân, ông Mike Boehm đến từ tổ chức Madison Quaker đã kéo đàn violon với chủ đề tiếng vĩ cầm ở Mỹ Lai.
Tiếng đàn truyền đi thông điệp hòa bình từ Sơn Mỹ đến với bạn bè khắp thế giới.
Gần nửa thế kỷ trôi qua, đến nay Sơn Mỹ đã và đang hồi sinh mạnh mẽ.
Màu xanh của sự sống, của hòa bình đã bao phủ khắp các ngôi nhà làng quê Sơn Mỹ.
Người dân Sơn Mỹ đã nén đau thương, cùng nhau đứng lên khôi phục quê hương sau chiến tranh, phát triển toàn diện kinh tế, văn hóa xã hội.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ, Nhật Bản tăng cường hợp tác an ninh trong khu vực.
Thị trường phản ứng tích cực sau quyết định tăng lãi suất của Fed.
Đã nhất trí hối thúc mạnh mẽ Triều Tiên từ bỏ các chương trình tên lửa và hạt nhân.
Tuyên bố được đưa ra sau cuộc hội đàm ở thủ đô Tokyo của Nhật Bản.
Điểm đến trong chuyến công du châu Á đầu tiên của ông Tillerson kể từ khi nhậm chức Ngoại trưởng Mỹ.
Phát biểu sau cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida cho biết.
Hai bên chia sẻ quan điểm các chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên là hoàn toàn không thể chấp nhận được.
Về phần mình, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson nhấn mạnh hợp tác ba bên giữa Mỹ với các đồng minh Nhật Bản và Hàn Quốc.
Đóng vai trò then chốt trong việc ứng phó với các hành động khiêu khích của Triều Tiên.
Cũng trong cùng ngày, Ngoại trưởng Rex Tillerson gặp Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Nhằm bàn bạc các biện pháp tăng cường hợp tác về các vấn đề an ninh trong khu vực.
Ông Tillerson đến thủ đô Tokyo để hội đàm với các nhà lãnh đạo Nhật Bản.
Sau đó ông sẽ tới Hàn Quốc và Trung Quốc.
Đây là chuyến công du châu Á đầu tiên của ông Tillerson.
Kể từ khi ông nhậm chức Ngoại trưởng Mỹ ngày 1 tháng 2 vừa qua.
Sáng nay theo giờ Hà Nội, tại lễ bế mạc hội nghị tại Chile.
Các nước tham gia ký kết Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Đã cam kết tìm ra những phương thức mới thúc đẩy hội nhập kinh tế và thương mại khu vực.
Khi mà Mỹ đã tuyên bố rút khỏi thỏa thuận.
Các bên đặc biệt nhấn mạnh đến việc theo đuổi các thỏa thuận thương mại song phương.
Với các quốc gia châu Á Thái Bình Dương khác.
Phát biểu với báo giới sau khi bế mạc hội nghị.
Đều cho rằng thỏa thuận này đóng vai trò quan trọng đối với tiến trình hội nhập châu Á Thái Bình Dương.
Các đại biểu cũng đã bày tỏ quan ngại về xu hướng bảo hộ thương mại hiện nay.
Và khẳng định cam kết hợp tác thúc đẩy tự do thương mại, đầu tư, dịch vụ, hội nhập kinh tế.
Và củng cố hệ thống thương mại quốc tế.
Trong một thông cáo ngắn ra sau khi hội nghị kết thúc.
Đại sứ Mỹ tại Chile bà Carol Pere nhấn mạnh Nhà Trắng sẵn sàng đối thoại với các đối tác châu Á-Thái Bình Dương.
Và bày tỏ hy vọng tiếp tục là thành viên chủ chốt trong cộng đồng khu vực, không chỉ riêng trong lĩnh vực thương mại.
Đây là lần đầu tiên 12 nước tham gia ký kết TPP nhóm họp kể từ khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố.
Mỹ rút khỏi thỏa thuận thương mại đầy tham vọng này.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Trung Quốc của quốc vương Ả Rập Xê Út Salman Al Saud.
Hôm nay hai bên đã ký kết 14 thỏa thuận hợp tác trong bối cảnh nhà xuất khẩu dầu mỏ lớn nhất thế giới.
Đang thúc đẩy quan hệ với nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Trương Minh cho biết, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Quốc vương Salman.
Đã chứng kiến lễ ký các thỏa thuận sau khi hội đàm tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh.
Thứ trưởng Trương Minh nêu rõ, biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư và sản xuất giữa hai chính phủ tổng trị giá lên tới 65 tỷ đô la Mỹ.
Với 35 dự án hợp tác bao trùm một loạt lĩnh vực từ năng lượng đến không gian.
Trước đó tại hội đàm, Chủ tịch Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc là một thị trường xuất khẩu dầu mỏ đáng tin cậy và ổn định.
Và hai nước nên tăng cường hợp tác.
Về phần mình, Quốc vương Salman bày tỏ hy vọng Trung Quốc có thể đóng vai trò lớn hơn trong các vấn đề Trung Đông.
Quốc vương nhấn mạnh Ả Rập Xê Út sẵn sàng cùng Trung Quốc nỗ lực thúc đẩy hòa bình, an ninh và thịnh vượng toàn cầu và khu vực.
Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed vừa quyết định tăng lãi suất cơ bản thêm 0,25 điểm phần trăm lên mức 0,75 đến 1%.
Ngay sau quyết định này, thị trường thế giới đã có diễn biến tích cực khi chứng khoán phủ sắc xanh và các mặt hàng chủ chốt như vàng, dầu mỏ đều tăng giá.
Fed cho biết quyết định tăng lãi suất cơ bản thêm 0,25% được đưa ra trong bối cảnh thị trường việc làm và lạm phát diễn biến theo kỳ vọng.
Phản ứng ngay sau quyết định này của Fed, đóng cửa phiên giao dịch rạng sáng nay.
Theo giờ Hà Nội, chứng khoán Âu Mỹ đồng loạt tăng điểm, trong khi đồng đô la Mỹ xuống giá.
Các chỉ số chính của phố Wall đều tăng từ 0,5 đến 0,8%, trong khi các chỉ số trên sàn London, DAX, Paris đều tăng 0,2%.
Trong khi đó, giá vàng và dầu mỏ cũng chuyển động theo hướng đi lên.
Khép lại phiên giao dịch rạng sáng nay, giá vàng giao ngay tăng hơn 1,5% lên mức cao nhất trong một tuần qua.
Giá dầu thế giới phục hồi lần đầu tiên trong hơn một tuần qua với mức tăng từ 1,8 đến 2,5%.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.